Từ đầu tháng 10 năm 2019 đến nay, tại địa bàn xã Nam Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Nhiều đối tượng đã ngang nhiên dùng cưa máy triệt hạ hàng trăm cây thông.
Đồng thời đưa máy vào san ủi đất rừng trái phép tại hai quả đồi nằm liền kề nhau.
Khoảng 2 hectare rừng thông gần 20 năm tuổi ở đây bị triệt hạ.
Thực tế hiện trường ngày 7 tháng 10 tại khoảnh 1 tiểu khu 261 B.
Phóng viên truyền hình nhân dân chứng kiến hàng loạt cây thông đường kính trung bình từ 15 đến 30 cm.
Bị các đối tượng dùng cưa máy triệt hạ gần sát gốc, nằm la liệt.
Nhiều gốc thông bị cưa hạ vẫn còn ứa nhựa.
Trong khi cái vụ án triệt phá gần 10 hecta rừng thông tại Tân Thanh, huyện Lâm Hà chưa kịp nguôi ngoai.
Thì từ tại cánh rừng này, những cây thông hàng ngày vẫn ngã xuống.
Có những gốc thông đã dấu tích khá lâu và những gốc thông mới ưa nhựa như thế này.
Cùng với những gốc thông bị triệt hạ đang ứa nhựa.
Tại khu vực này, hàng loạt cây thông khác đã được cưa.
Thành từng khúc dài từ 1,5 đến 2 mét, đường kính từ 25 đến 40 cm.
Chất thành đống và có dấu hiệu bị đốt cháy, để lại những gốc thông lô nhô, khô khốc trơ trọi.
Cái vụ việc chúng tôi phát hiện là tuần trước, quá trình phá thì chúng nó phá lén lút vào ban đêm và các ngày nghỉ.
Chúng tôi chưa phát hiện quả tang nên là chúng tôi tổ chức mật phục, sau này bắt được và xử lý, đưa ra xử lý trước pháp luật.
Theo chính quyền xã Nam Hà.
Rừng thông này đã bị gặm nhấm từ nhiều năm qua nhưng đều lập biên bản vụ việc chưa phát hiện đối tượng.
Tính riêng tháng 9 năm 2018 tại khu vực này có 87 cây thông ba lá đường kính trung bình từ 12 đến 23 cm trên diện tích 2.730 m2 bị cưa hạ.
Công tác quản lý bảo vệ rừng ở trên địa bàn là mấy năm gần đây là cực kỳ khó khăn, phức tạp.
Bởi vì có một số đối tượng thì cũng thường xuyên là nén lút chặt phá rừng.
Lấy đất làm nương rẫy, một số đối tượng thì chặt phá rừng để lấy gỗ đi bán.
Tại chỗ tôi đang đứng đây thì năm ngoái là chúng tôi cũng bị chặt phá mấy chục cây.
Và cũng đã mặc dù rất cố gắng nhưng mà vẫn chưa tìm ra được thủ phạm.
Qua cái việc này thì chúng tôi sẽ cố gắng tăng cường thêm cái công tác tuần tra bảo vệ rừng.
Là phối hợp chặt chẽ hơn nữa với chủ rừng.
Để cố gắng để hạn chế thấp nhất cái việc phá rừng một cách liều lĩnh, manh động như tình hình hiện nay.
Khu rừng thông này được trồng từ năm 1996, lâm phần thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà quản lý.
Cách cánh rừng này không xa, một quả đồi đã bị cạo chọc, chỉ còn lơ thơ vài cây thông.
Vẫn còn dấu vết của xe máy múc được đưa vào săn ủi đất rừng trái phép.
Và những cây cà phê cũng vừa mới được trồng.
Dẫu biết đối tượng ngang nhiên phá rừng rất liều lĩnh, manh động.
Nhưng việc không có bất kỳ lực lượng chức năng nào phát hiện, ngăn chặn kịp thời thật khó chấp nhận.